Thưa quý vị, sau 3 ngày nắng nóng diện rộng, miền Bắc bắt đầu chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Từ đêm 30 tháng 4 gây mưa lớn.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết đây là đợt không khí lạnh cuối mùa nhưng cường độ mạnh.
Từ chiều 30 tháng 4, miền Bắc bắt đầu mưa và duy trì tới hết mùng 1 tháng 5.
Phổ biến từ 40 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Hiện nay, phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo khoảng đêm ngày 30 tháng 4, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Từ ngày 1 tháng 5, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp nên từ chiều tối ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Theo dự báo, nhiệt độ Hà Nội thứ Bảy khoảng 22 đến 32 độ, đến Chủ nhật giảm còn 20 đến 23 độ.
Sang thứ hai tuần sau còn 19 đến 25 độ C.
Điểm cao trên 1.500 m so với mực nước biển như Sapa, Lào Cai.
Đầu tuần sau nhiệt độ thấp nhất có thể xuống 9 đến 11 độ C.
Theo đó, dự báo khu vực Hà Nội từ đêm ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to.
Từ ngày 1 tháng 5, trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp.
Nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ C.
Miền Trung chịu tác động của không khí lạnh muộn hơn.
Sáng ngày 1 tháng 5, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế mưa rông.
Duy trì tới ngày hai tháng 5, phổ biến 50 100 mm, có nơi trên 120 mm.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc.
và nối với vùng áp thấp ở Nam Biển Đông.
Từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông.
Mưa 50 một trăm linh mm một đợt, có nơi trên 100 mm một đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại vùng trũng, thấp.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ gần sáng ngày 1 tháng 5.
Vịnh Bắc Bộ gió mạnh cấp 6, cấp 7, biển động mạnh, gió biển cao 2 đến 4 mét.
Từ chiều ngày 1 tháng 5, Bắc Biển Đông.
Và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, gió chuyển hướng Đông Bắc.
Mạnh cấp 6, cấp 7, sóng biển cao 4 đến 6 mét.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai chiều ngày 28 tháng 4.
Đã yêu cầu các tỉnh chủ động theo dõi diễn biến thời tiết để kịp thời cảnh báo đến người dân.
Đặc biệt khi các hình thái thời tiết cực đoan xảy ra vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang theo dõi chặt chẽ vùng áp thấp trên Biển Đông.
Có nguy cơ mạnh thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 24 giờ tới, sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.